Tối qua tại quảng trường Lâm Viên, bên bờ Hồ Xuân Hương, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 năm 2017 đã chính thức khai mạc trong rực rỡ sắc màu và ánh sáng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu ý kiến.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng những kết quả đạt được của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng trong phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Đáng chú ý, ngành sản xuất nông nghiệp tiếp tục phát triển với tốc độ cao. Giá trị sản xuất ngành rau, hoa, nông sản chất lượng cao tăng nhanh.
Sau gần 125 năm hình thành và phát triển, Đà Lạt đã có nhiều thành công trong quá trình hội nhập và phát triển.
Vừa chú trọng bảo tồn, giữ gìn cảnh quan thiên nhiên, kiến trúc.
Văn hóa, vừa mạnh dạn mở rộng quy hoạch và định hướng phát triển theo hướng hiện đại.
Đồng chí Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Festival Hoa Đà Lạt đã được xã hội ghi nhận là một sự kiện văn hóa, kinh tế, du lịch nổi bật.
Là lễ hội đặc trưng của thành phố cao nguyên thơ mộng, có tác động thiết thực thúc đẩy sự phát triển ngành nghề sản xuất.
Kinh doanh và xuất khẩu hoa, nông sản của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng nói riêng.
Cũng như của các tỉnh, thành phố trong cả nước nói chung.
Chúng ta hân hoan chúc mừng thành phố Đà Lạt và tỉnh Lâm Đồng hôm nay được chính thức công nhận thương hiệu.
Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành sẽ tiếp tục đoàn kết một lòng, khai thác có hiệu quả hơn nữa.
Những tiềm năng, thế mạnh của địa phương để xây dựng tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt ngày càng phát triển.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức chính thức công bố.
Công nhận thương hiệu Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành, với mục tiêu đưa các sản phẩm rau, hoa.
Cà phê Arabica và du lịch canh nông trở thành thương hiệu nổi tiếng trong nước và quốc tế.
Với chủ đề Hoa Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 diễn ra đến ngày 27 tháng 12.
Với 16 chương trình chính và hơn 30 chương trình hưởng ứng tại thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc và một số địa phương trong tỉnh Lâm Đồng.